Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay mùng 10 tháng 5 thì Việt Nam có tổng cộng 288 ca mắc Covid-19 trên cả nước, trong đó 241 bệnh nhân đã được điều trị khỏi. Như vậy đã 24 ngày Việt Nam không có ca mắc mới Covid-19 trong cộng đồng. Các cơ quan chức năng của Việt Nam thì đang tiếp tục phối hợp với cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài rà soát và tổ chức.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã đến kiểm tra hiện trường, chỉ đạo công tác cứu hộ cứu nạn. Sau hơn một ngày đêm, hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng công an, bộ đội biên phòng, cảnh sát biển tỉnh Quảng Nam và ngư dân xã Duy Nghĩa, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam tổ chức tìm kiếm.
Đến 17 h 30 phút ngày 9 tháng 5, các lực lượng đã tìm được thi thể của ba nạn nhân Nguyễn Ngọc Trường, Nguyễn Đức Tính, Võ Hùng Tâm trong số 5 nạn nhân mất tích.
Hai nạn nhân còn lại là Lê Văn Lưu và Đoàn Nguyễn Nhân Hiếu đang được các lực lượng khẩn trương tìm kiếm.
Liên quan đến vụ
Người ngộ độc thực phẩm vào ngày 8 tháng 5 tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Hôm qua 9 tháng 5 thì có thêm 89 người nhập viện, nâng tổng số người bị ngộ độc do ăn đồ ăn chay lên 222 người.
Đến chiều ngày 9 tháng 5 có 82 người sức khỏe ổn định được xuất viện về nhà.
Còn lại 140 người đang tiếp tục được theo dõi điều trị tại Trung tâm Y tế huyện Hòa Vang, Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện Phụ sản Nhi và Trung tâm Y tế quận Cẩm Lệ.
Hiện các bệnh nhân sức khỏe ổn định, chưa có trường hợp chuyển biến nặng.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Phạm Xuân Tĩnh, 37 tuổi.
Trú tại xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
theo cáo trạng từ tháng mười một năm hai nghìn mười tám đến tháng mười năm hai nghìn mười chín
Tĩnh đã có cho ba người cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vay với tổng số tiền gần 1 tỷ đồng.
Lãi suất tĩnh tính cho những người này là 5.000 đồng một triệu một ngày, bằng 15% một tháng và bằng 180% một năm.
Qua đó Tĩnh đã thu lợi bất chính với tổng số tiền trên 500 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phạm Xuân Tĩnh 2 năm tù giam.
Về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Dù mới 29 tuổi, đối tượng Nguyễn Thị Thanh Dung trú tại phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ.
Đã có đến 11 tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Chiều ngày 9 tháng 5, công an xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng lại tiếp tục phát hiện.
Và bắt quả tang Dung vừa thực hiện xong hành vi chiếm đoạt tài sản của một hộ dân trên địa bàn.
Trước đó, nhận được tin báo của người dân về việc bị kẻ gian đột nhập lấy trộm nhiều tài sản là điện thoại di động và tiền mặt.
Công an xã Hòa Châu đã tiến hành theo dõi mật phục đến chiều ngày 9 tháng 5 đã bắt quả tang Nguyễn Thị Thanh Dung.
Là thủ phạm của một vụ trộm cắp trên địa bàn.
Qua đấu tranh, Dung khai nhận đã thực hiện thêm hai vụ trộm cắp điện thoại di động và một số tài sản khác đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Vật chứng thu giữ gồm 3 điện thoại di động, một viên thuốc lắc, hơn 5 triệu đồng và một xe máy.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.